Như và Thảo đã chuyển tiền từ tài khoản của trường Võ Thị Sáu cho Trọng nhiều lần với tổng số tiền trên 167 triệu đồng.
Sau đó Trọng chuyển lại cho Như số tiền trên 148 triệu đồng, số tiền còn lại Trọng chuyển cho Trinh 6,1 triệu đồng tiền mua 24 tờ hóa đơn của công ty Phan Đăng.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
Liên quan đến vụ xét xử 74 bị cáo trong đường dây buôn lậu 200 triệu lít xăng, chiều qua, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã đề nghị hội đồng xét xử buộc các bị cáo phải nộp lại tổng số tiền thu lợi bất chính và tiền nhận hối lộ hơn 400 tỷ đồng để bổ sung công quỹ nhà nước.
Kết thúc phần luận tội, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đồng Nai đề nghị hội đồng xét xử tuyên buộc các bị cáo phải nộp lại tổng số tiền thu lợi bất chính và tiền nhận hối lộ hơn 400 tỷ đồng để sung công quỹ nhà nước.

kết thúc phần lợi tội viện kiểm sát nhân dân tỉnh đồng nai đề nghị hội đồng xét xử thu lợi bất chính và tiền nhận hối lộ hơn bốn trăm linh tỷ đồng để bổ sung công quỹ nhà nước